Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp xã giao Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng được gặp lại Thủ tướng Thonglun Sisulit, người bạn, người anh em thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc giữ gìn và phát huy mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Khẳng định Việt Nam luôn hết lòng ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện công cuộc đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước của Lào.
Dựa trên tinh thần của Bộ Chính trị, chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam và Lào thêm đi vào chiều sâu.
Hai bên đã thống nhất thời gian tới tiếp tục phát huy những thành quả đạt được trên nhiều lĩnh vực, đồng thời sẽ cùng nhau giải quyết những vấn đề vướng mắc tồn tại.
Chúc mừng những kết quả đã đạt được giữa chính phủ hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng mong muốn trong năm 2017, hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ, đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục về truyền thống quan hệ Việt Nam Lào.
Phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.